Vâng ạ, trước tình hình ngày càng nhiều người Việt Nam sơ tán khỏi các vùng chiến sự ở Ukraine.
Đặc biệt là sau khi Liên minh châu Âu EU mở cửa biên giới cho người tị nạn từ Ukraine.
Ga Keleti, phía đông của thủ đô Bucharest, đã trở thành điểm dừng chân của nhiều người Việt sơ tán.
Qua đường Moldova và Romania để đi đến tiếp Hungary.
Ngay từ khi nắm tình hình về kế hoạch sơ tán kiều bào Việt Nam tại Ukraine sẽ đi qua một số nước Đông Âu.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hungary đã huy động nguồn lực 24/7.
Theo đó, từ đại sứ cho tới từng cán bộ nhân viên được yêu cầu bật máy điện thoại thường xuyên.
Để cập nhật và nắm bắt tình hình, tập trung toàn tâm toàn lực giúp đỡ bà con sang lánh nạn.
Trong tuần vừa qua, toàn thể cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Hungary đã trực chiến 24/7.
Sàng hỗ trợ bà con từ Ukraine sang lánh nạn.
Bà con đã phải vượt qua một quãng đường vô cùng gian nan vất vả mới sang được đến đây.
Vì thế, làm được gì cho bà con thì toàn bộ cán bộ đại sứ quán sẽ hỗ trợ hết sức có thể.
Nhóm thông tin pháp lý liên tục cập nhật thông tin từ chính quyền Ukraine và EU.
Để hỗ trợ bà con trong trường hợp gặp khó khăn về thủ tục pháp lý liên quan tới giấy tờ.
Trong khi nhóm hậu cần sẽ lo chỗ ăn ở và nhu yếu phẩm cho bà con.
Khi chúng tôi đến đất nước Hungary thì được sự tiếp đón.
Sự chăm lo.
Sự giúp đỡ của Đại sứ quán Việt Nam tại Hungary.
Cũng như là vị đại diện các đại diện của các hội đoàn ở Hungary.
Xin được thay mặt cho đoàn một lần nữa xin cảm ơn.
Và đoàn chúng tôi sẽ bước tiếp một hành trình mới.
Đại sứ quán đã phối hợp chặt chẽ với Hiệp hội người Việt Nam tại Hungary.
Cùng với sự tích cực, nhiệt tình của cộng đồng trong công tác bảo hộ công dân.
Hỗ trợ kiều bào từ Ukraine ngay từ những ngày.
Đầu tiên, vận động quyên góp tài chính và vật dụng thiết yếu.
Túc trực ngày đêm để thu xếp nơi ở, hỗ trợ ăn uống.
Hướng dẫn thủ tục và cung cấp thông tin cho bà con.
Tính đến nay, Đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Hungary.
Đã đón hỗ trợ hơn 200 kiều bào sơ tán từ Ukraine.
Trong đó khoảng hơn 140 người được hỗ trợ chỗ ở.
Số còn lại được hỗ trợ để đi tiếp ngay sang các nước EU khác.